Kính chào quý vị khán giả đã theo dõi kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, liên quan đến công tác phòng chống dịch tại Đồng Nai, những ngày qua hàng trăm ca mắc mới đã được phát hiện.
Đặc biệt vào ngày hôm nay, Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết, trong ngày 2 tháng 11, Đồng Nai ghi nhận 905 ca nhiễm COVID-19 mới, với 155 ca F0 trong cộng đồng. Với 905 ca nhiễm mới COVID-19 trong ngày 2 tháng 11, Đồng Nai đã đứng đầu cả nước về số ca nhiễm mới trong một ngày.
Vượt qua các tỉnh thành như Bình Dương 780 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 682 ca, Kiên Giang 421 ca, Bạc Liêu 316 ca hay An Giang 314 ca.
Trong ngày 2 tháng 11, toàn tỉnh Đồng Nai có tất cả 10 trên 11 huyện, thành phố trừ huyện Định Quán ghi nhận ca nhiễm covid mười chín trong cộng đồng.
Như vậy trong 7 ngày qua, Đồng Nai ghi nhận 1.178.
Ca f trong cộng đồng, tăng 121% so với 7 ngày trước đó.
Ghi nhận cụ thể số ca nhiễm mới trong ngày 2 tháng 11 ở các địa phương trong toàn tỉnh bao gồm.
Thành phố Biên Hòa 28 ca, huyện Cẩm Mỹ 10 ca, thành phố Long Khánh 3 ca, huyện Long Thành 3 ca, huyện Nhân Trạch 12 ca, huyện Tân Phú 4 ca, huyện Trảng Bom 24 ca, huyện Vĩnh Cửu 31 ca, huyện Xuân Lộc 3 ca.
Đặc biệt huyện Thống Nhất ghi nhận 37 ca, tập trung tại các địa bàn bao gồm xã Bàu Hàm, Gia Kiệm, Gia Tân 1.
Gia Tân 2, Gia Tân 3, Hưng Lộc, Lộ 25, Quang Trung và thị trấn Dầu Dây.
Trong đó có 26 ca tại công ty Bao Sung, 5 ca tại các công ty khác như là GP, Slim, Longwell, Anova.
Cũng theo Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống COVID-19 tại Đồng Nai hiện nay, tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19 đối tượng từ 18 tuổi trở lên đạt 105% mũi 1, 68% mũi 2.
Tỷ lệ tiêm đủ liều cho người từ 50 tuổi trở lên đạt 61.
Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu Nguyễn Văn Thuộc cho biết, trước đây tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện được kiểm soát khá tốt.
Nhưng kể từ ngày 16 tháng 10, công ty Changxin Việt Nam đóng trên địa bàn xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu hoạt động trở lại và phát sinh ổ dịch mới.
Đến nay, nhiều ca bệnh COVID-19 được phát hiện trên địa bàn huyện.
Theo ông Nguyễn Văn Thuộc, trong 2 tuần qua, số ca F liên quan đến các công ty trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu lên tới khoảng 1.000 trường hợp.
Tất cả các xã, thị trấn đều có ca F, nguồn lây được xác định chủ yếu từ công ty trách nhiệm hữu hạn Changshin Việt Nam với 491 ca.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Việt Vinh đóng trên địa bàn huyện Trảng Bom gần 100 ca và một số công ty khác đóng trên địa bàn Hố Nai Ba thuộc khu công nghiệp Bàu Xéo, huyện Trảng Bom.
Ông Thuộc cho biết, Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cũng có chung nhận định.
Theo đó, các ổ dịch cộng đồng đa phần liên quan đến các doanh nghiệp sản xuất, người về từ vùng có dịch.
Tạo thành các ổ dịch lây nhiễm thứ phát trong cộng đồng.
Người dân sau khi bị nhiễm covid mười chín về địa bàn huyện Vĩnh Cửu sinh sống, tiếp xúc với nhiều người đi nhiều nơi khiến công tác điều tra, truy vết vô cùng vất vả.
Chúng tôi đang rất lo lắng với tình hình hiện nay, không khéo chỉ vài hôm nữa huyện Vĩnh Cửu sẽ trở thành ổ dịch lớn.
Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu Nguyễn Văn Thuộc tỏ ra lo lắng.
Trước tình hình số ca nhiễm mới COVID-19 tăng mạnh trở lại, Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai kiến nghị các địa phương đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine.
Nhằm sớm đạt mục tiêu 100% người dân toàn tỉnh được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, tăng cường kiểm tra, giám sát việc lây nhiễm chéo tại các khu cách ly tập trung, bệnh viện.
Tăng cường kiểm soát nguồn lây nhiễm tại các điểm nguy cơ cao như chợ dân sinh, siêu thị, cơ sở sản xuất, khu công nghiệp, khu nhà trọ.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết, theo nghị quyết 128 NQCP của Chính phủ về quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Và quyết định số 4800 của Bộ Y tế về vấn đề này, một trong những tiêu chí phân loại cấp độ dịch của các địa phương là độ bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Đến thời điểm này, tỉnh Đồng Nai đã có đủ vaccine để bao phủ 100% mũi hai cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, kết quả tiêm vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn tỉnh chưa đạt như dự kiến.
Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai đề nghị các địa phương tăng cường giả soát, đẩy nhanh hơn nữa tốc độ tiêm vaccine mũi 2 cho người từ 50 tuổi trở lên trên địa bàn.
Đặc biệt là những người trên 80 tuổi, vì đây là nhóm đối tượng có nguy cơ cao.
Thưa quý vị, trong tuần qua, số ca COVID-19 cộng đồng ở Đồng Nai luôn ở mức cao.
Lũy kế so với tuần trước, số ca F0 tăng 6.
Trước đó, sáng ngày 31 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết trong ngày 30 tháng 10.
Toàn tỉnh ghi nhận 691 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó số f trong cộng đồng là 138 ca.
Các ca nhiễm covid mười chín cộng đồng tập trung nhiều ở thành phố Biên Hòa, huyện Trảng Bom và huyện Vĩnh Cửu.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, số ca COVID-19 cộng đồng lũy kế trong 7 ngày qua tăng 668,2% so với 7 ngày trước đó.
Các ổ dịch cộng đồng ở Đồng Nai đa phần liên quan đến các doanh nghiệp sản xuất.
Hiện đã xuất hiện tại 11 trên 11 huyện thành phố và 48 trên 170 phường xã trên toàn tỉnh.
Nhiều nhất tại xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Với 39 ca, nguồn lây chủ yếu từ công ty Changxin.
Về công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín, hiện Đồng Nai đang triển khai tiêm phủ mũi hai.
Mũi 1 Đồng Nai đã tiêm được 2 620 498 liều, đạt 104.
Mũi hai tiêm được 1 553 836 liều, đạt sáu mươi một.
Về cấp độ dịch, Đồng Nai đang ở cấp độ 2 vùng vàng.
Do tỷ lệ người từ 65 tuổi trở lên tiêm đủ hai mũi vaccine chỉ đạt 56.
Chưa đạt tiêu chí của Bộ Y tế đưa ra là trên 80.
Để ngăn chặn các ca nhiễm covid mười chín cộng đồng nói riêng và các ca nhiễm covid mười chín nói chung.
Sở Y tế Đồng Nai kiến nghị các địa phương và người dân thực hiện nghiêm 5K.
Tuyệt đối không chủ quan, lơ là, đồng thời đẩy nhanh việc tiêm chủng để phủ đủ vaccine cho toàn dân.
Trước đó, ngày 29 tháng 10, kỳ họp thứ tư, kỳ họp chuyên đề Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Khóa 10, nhiệm kỳ 2021 2026 đã hoàn thành các nội dung chương trình đề ra.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh đã xem xét các báo cáo, tờ trình và biểu quyết.
Thông qua các nghị quyết quan trọng với sự thống nhất cao thuộc lĩnh vực đầu tư công.
Việc triển khai thực hiện các dự án không thu, cấp bù và hỗ trợ học phí học kỳ 1 năm học 2021.
Và giá sản phẩm dịch vụ công ích thủy lợi.
Việc thông qua các nghị quyết tại kỳ họp chuyên đề này không chỉ có ý nghĩa to lớn.
Đối với việc phục hồi, phát triển kinh tế, giải quyết các vấn đề xã hội của năm 2021.
còn có ý nghĩa quan trọng cho cả giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Tại kỳ họp, các đại biểu cũng đã nghe Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh báo cáo kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Kết quả thực hiện những nội dung Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh cho ý kiến giữa kỳ họp thứ ba và thứ tư.
Qua các báo cáo thể hiện, Thường trực Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh đã phối hợp kịp thời chặt chẽ.
Để xử lý đúng quy định, phù hợp với tình hình thực tế, những vấn đề phát sinh của địa phương.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín thời gian qua.
Đáng chú ý, UBND tỉnh Đồng Nai đã báo cáo kết quả thực hiện hỗ trợ lực lượng tham gia công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và hỗ trợ tiền ăn cho người phục vụ phòng chống dịch.
Theo đó, tỉnh Đồng Nai quyết định chi hỗ trợ mức 150.000 đồng một ngày cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Ở các chốt kiểm soát dịch covid mười chín do Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh trực tiếp thực hiện phòng chống dịch.
Cán bộ, học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 chi viện hỗ trợ phòng chống dịch.
Hỗ trợ 75.000 đồng một ngày cho cán bộ chiến sĩ công an tỉnh tăng cường thực hiện phòng chống dịch.
Tỉnh Đồng Nai cũng quyết định nâng mức hỗ trợ tiền ăn cho người phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Từ 80 lên 120 đồng một ngày, tổng kinh phí hỗ trợ là 62 tỷ đồng.
Hội đồng nhân dân tỉnh Đồng Nai đã thông qua nghị quyết quy định chính sách hỗ trợ học phí học kỳ 1.
Năm học 2021-2022 cho trẻ em, học sinh, học viên và các cơ sở giáo dục mầm non, phổ thông, giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Cụ thể, tỉnh Đồng Nai sẽ không thu học phí học kỳ 1 4 tháng đối với trẻ em, học sinh, học viên.
Tại cơ sở giáo dục công lập, hỗ trợ học phí cho các cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Tổng kinh phí hỗ trợ không thu học phí từ ngân sách của tỉnh là hơn 144 tỷ đồng.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân tỉnh cũng thông qua một số nghị quyết như.
Điều chỉnh bổ sung kế hoạch đầu tư công tỉnh Đồng Nai đợt 2 năm 2021.
kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Chủ trương đầu tư 8 dự án giao thông sử dụng quỹ đất lợi thế để tạo vốn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Về giá sản phẩm dịch vụ công ích thủy lợi năm 2021.
Theo Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai Thái Bảo, sau kỳ họp, Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Các ban hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Và các ngành khẩn trương phối hợp thực hiện các công việc còn lại của năm 2021.
Vì thời gian còn lại rất ngắn, khối lượng công việc nhiều, đòi hỏi cần có sự nỗ lực.
Của mỗi cơ quan, đơn vị trong thực thi nhiệm vụ được giao.
Mỗi đại biểu Hội đồng nhân dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, gương mẫu.
Trong thực hiện nhiệm vụ của đại biểu, tạo sự đồng thuận cùng thực hiện hiệu quả.
Của các chủ trương, chính sách, quy định của nhà nước.
Thưa quý vị, thời điểm hiện tại, tình hình dịch bệnh tại Đồng Nai.
đã có diễn biến phức tạp với nhiều ca mắc mới được phát hiện.
Nguy cơ bùng phát thành ổ dịch mới của cả nước là rất cao.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực thực hiện các biện pháp.
Để nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh.
Liên quan đến những thông tin mới nhất về công tác phòng chống dịch bệnh tại Đồng Nai.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật và gửi đến quý vị một cách nhanh chóng nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.